Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp mực 1.500 m.
Và khối không khí lạnh lệch đông. Vì thế mà hầu khắp các tỉnh miền Bắc vẫn duy trì tình trạng mây nhiều.
Đối với khu vực các tỉnh Sơn La, Hòa Bình cũng như là phần phía nam của vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Là những nơi mà chịu ảnh hưởng chính của rãnh áp thấp mực 1.500 m.
Sẽ còn có thêm những cơn mưa rào nhẹ với lượng trong khoảng từ 1 đến 3 mm.
Ngày mai khi mà rãnh áp thấp trên mực 1.500m yếu đi, phía đông bắc bộ trưa và chiều mây mỏng, trời hửng nắng.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 24 hai mươi sáu độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành phố thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ có thêm tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nên nhiệt độ sẽ giữ ở mức cao từ 25 đến 28 độ, cục bộ một số nơi nhiệt độ còn cao hơn.
Dạnh áp thấp và khối không khí lạnh biến tính cũng là hình thế tác động đến thời tiết của miền Trung.
Khiến cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng như là cả Hà Tĩnh trong đêm nay cũng còn những cơn mưa rào đan xen.
Với mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế mây nhiều nhưng chỉ lác đác mưa ở một vài nơi.
Ngày mai khi mà vùng thấp phía Tây phát triển trở lại.
Bắc miền Trung trưa chiều trời có nắng, nhiệt độ ở mức cao từ 25 đến 28 độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nắng sớm hơn, nhiệt độ cao trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng từ sớm và nhiệt độ giữ ở ngưỡng cao 31 ba mươi ba độ.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, sang ngày mai khoảng thời gian sáng và trưa.
Hai khu vực không mưa, nắng gián đoạn, nên nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ nóng 35 ba mươi sáu độ ở các tỉnh miền Đông.
Với các tỉnh miền Tây, nhiệt độ giảm còn khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Đến sau 15 giờ chiều mai, mây đối lưu sẽ phát triển mạnh trở lại.
Gây mưa rào và rông rải rác trên toàn Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Trong đó thì các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng lui xuống Tây Ninh, Long An, Đồng Tháp và cả An Giang.
Sẽ là những nơi có mưa rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.